Từ nhiều năm qua, tại các xã miền núi ở tỉnh Ninh Thuận, phong trào phụ nữ dân tộc Raglai giúp nhau phát triển kinh tế gia đình được triển khai sâu rộng tới các cơ sở hội.
Bằng nhiều cách làm thiết thực, phụ nữ dân tộc Rắc Lây nơi đây đã góp phần tích cực trong việc hỗ trợ nhau nâng cao đời sống và gắn bó với tổ chức hội.
Từ một hộ nghèo, khi tham gia sinh hoạt câu lạc bộ phụ nữ Raglai giúp nhau phát triển kinh tế, chị Mấu Thị Đông ở xã Phước Chiến, huyện Thuận Bắc được giới thiệu vay vốn ưu đãi dành cho phụ nữ nghèo 20 triệu đồng.
Chị mua hai con bò cái để nuôi. Qua gần 10 năm gắn bó với nghề chăn nuôi dê bò, đến nay gia đình đã có 13 con bò và 7 con dê.
chị mua hai con bò cái để nuôi qua gần mười năm gắn bó với nghề chăn nuôi dê bò đến nay gia đình đã có mười ba con bò và bảy con dê
Trong các buổi sinh hoạt câu lạc bộ hàng tháng, các chị em thường xuyên chia sẻ kinh nghiệm làm ăn, bàn cách chuyển đổi cây trồng phù hợp với điều kiện sản xuất tại địa phương.
Khi đến vụ thu hoạch, chị em trong câu lạc bộ triển khai việc giúp nhau bằng cách vần đổi công.
Cách làm này không chỉ động viên nhau cùng thoát nghèo mà còn tạo sự gắn bó chặt chẽ hơn.

Trong thời gian vừa rồi thì là chị em cũng đã thực hiện được rất là nhiều công việc và cũng đã góp phần trong việc là xóa đói giảm nghèo cho chị em phụ nữ nói chung và cho địa phương, nhân dân tại địa bàn xã nói chung.
Nhờ phát huy nội lực, tinh thần đoàn kết đùm bọc lẫn nhau, những năm qua, phụ nữ dân tộc Raglai tại Ninh Thuận đang vượt qua khó khăn vươn lên thoát nghèo.
Qua phong trào giúp nhau phát triển kinh tế gia đình, tổ chức hội được củng cố và hoạt động ngày càng chất lượng và vững mạnh.
Nhất là việc huy động hội viên góp sức cùng địa phương thực hiện hiệu quả công tác xóa đói, giảm nghèo và đẩy nhanh tiến độ xây dựng nông thôn mới ở các vùng đồng bào Raglai.